Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có văn bản yêu cầu 45 trường đại học dừng tuyển sinh đối với các ngành nghề đào tạo trình độ cao đẳng, trung cấp đã được Tổng cục cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động giáo dục nghề nghiệp kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Đối với các khóa đã tuyển sinh trước ngày 1 tháng 7, các trường đại học tiếp tục đào tạo cho đến khi kết thúc khóa học và cấp bằng tốt nghiệp theo quy định.
đối với các khóa đã tuyển sinh trước ngày một tháng bảy các trường đại học tiếp tục đào tạo cho đến khi kết thúc khóa học và cấp bằng tốt nghiệp theo quy định